hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung theo cấp độ dịch. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin COVID-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trên cả nước.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay, mùng.
Tính từ 16 h ngày 5 tháng 12 đến 16 h ngày 6 tháng 12 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID.
Ghi nhận 14 591 ca nhiễm mới, trong đó 33 ca nhập cảnh và 14 558 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 243 ca so với ngày trước đó, tại 59 tỉnh, thành phố, có 8.227 ca trong cộng đồng.
Một số tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Cần Thơ 1.189, Hồ Chí Minh 1.174, Tây Ninh 859, Hà Nội 587, Sơn La 2, Quảng Ninh 2, Điện Biên 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hồ Chí Minh giảm 317, Thừa Thiên Huế giảm 244, Bình Định giảm 206.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Trà Vinh tăng 254, Cà Mau tăng 195, Hà Nội tăng 187.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 13.961 ca trên một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.323.683 ca nhiễm, đứng thứ 35 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm bốn mươi chín trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

Bình quân cứ 1 triệu người có 13.427 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.318.381 ca.
Trong đó có 1 bảy năm trăm chín mươi bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh bốn trăm bảy mươi chín bốn trăm tám mươi ba
bình dương hai trăm tám mươi bốn bốn trăm tám mươi chín

tây ninh ba mươi ba ba trăm bốn mươi hai
Tây Ninh 33.342. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.130 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 010 407 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là bảy.
Sáu ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 5 tháng 12 đến 17 h 30 phút ngày 6 tháng 12, ghi nhận 223 ca tử vong.
trong đó thành phố hồ chí minh có chín mươi bốn ca
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 201 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 26.483 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49, xếp thứ 5 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo khẩn về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố theo nghị quyết 120.
Tp hcm vẫn ở cấp độ dịch 2 là vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, đã có 3 quận, huyện đã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Có 8 trên 22 địa phương đạt cấp 1 là vùng xanh, nguy cơ thấp bao gồm các quận 1, 6, 7, 8, Tân Bình, Tân Phú, huyện Bình Chánh, Củ Chi.
13 trên 22 địa phương ở cấp 2 là quận 3, 5, 10, 11, 12, Bình Tân, Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Nhà Bè.
Quận 4 là địa phương duy nhất ở cấp độ 3 là vùng cam, nguy cơ cao.
Như vậy, so với tuần trước, quận 11 và huyện Cần Giờ đã tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2, quận 4 đã tăng từ cấp 2 lên cấp 3.
Quận Tân Phú là địa phương duy nhất giảm cấp độ dịch từ cấp 2 xuống cấp 1.
Ở cấp phường xã và thị trấn, có 104 trên 312 địa phương đạt cấp 1, 187 trên 312 địa phương đạt cấp 2 và có 21 trên 312 địa phương ở cấp 3.
Trong đó có 20 phường xã đã giảm cấp độ dịch, 56 phường xã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Theo báo cáo của Sở Y tế, tỷ lệ mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trong tuần từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 10.901 ca, tăng so với tuần trước 8.700.
Hiện nay, tiêu chí này của tp hcm vẫn ở cấp độ 3 theo nghị quyết 128.
Về độ bao phủ vaccine, đến hết ngày 2 tháng 12, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine trên địa bàn.
tỷ lệ người từ mười tám tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine trên địa bàn tp hcm là một trăm linh

Hồ Chí Minh đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị và kế hoạch bảo đảm số giường hồi sức cấp cứu tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm bệnh tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Trong khi tp hcm đang chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại, thì trên thực tế, số F tại khoa điều trị COVID-19 của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh có chiều hướng gia tăng, trong đó 40% ở độ tuổi học cấp 1, cấp 2.
Lãnh đạo khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2, tuyến cuối điều trị COVID-19 cho trẻ em tại tp hcm cho biết.
Hiện khoa đang tiếp nhận điều trị 111 trường hợp bệnh nhi, có chiều hướng gia tăng so với tuần trước.
trong đó trẻ em độ tuổi trở lại trường hợp bệnh nhi có chiều hướng gia tăng so với tuần trước
Chiếm 40%, số ca bệnh nặng cũng tăng và có nhiều trường hợp mang cơ địa béo phì.
Riêng từ tháng 10 đến nay, theo thống kê của bệnh viện, lượng bệnh nhi mắc COVID-19 đã tăng từ 3 tới 4 lần thời điểm vừa bình thường mới.
Trước thông báo thí điểm cho học sinh tp hcm đi học trở lại kể từ ngày 13 tháng 12, bác sĩ điều trị cho rằng.
Không thể đóng cửa mãi trường học khi cuộc chiến với covid mười chín còn kéo dài.
Các khối 9 và 12 nên được đi học sớm vì là năm cuối cấp.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine nên đã có kháng thể bảo vệ.
Với các khối lớp khác, các cơ quan chức năng cần cân nhắc tình hình dịch thực tế để sắp xếp thời gian học phù hợp.
Ngoài ra, khi trẻ trở lại trường, 5K là biện pháp bắt buộc.
Các trường học cần tính toán phân bổ thời gian học và sắp xếp lớp học phù hợp sao cho có thể giãn cách được tốt nhất.
Với trẻ học bán chú, nội chú, ăn ngủ tại trường, nguy cơ tiếp xúc lẫn nhau và lây nhiễm có thể xảy ra.
Nhà trường phải làm sao xử lý ổn thỏa việc này.
Các chuyên gia gợi ý các trường học có thể chia đôi lớp học.
Linh động lịch học sang nhiều buổi khác nhau để giảm sự tập trung đông.
Theo bác sĩ, chỉ khoảng 10% trẻ là F nằm ở nhóm phải hồi sức cấp cứu và gần như đều chưa được tiêm vaccine.
Do đó khi cho trẻ đi học trở lại, phụ huynh không cần phải quá lo lắng.
Những bệnh nhân COVID-19 sẽ phải đối mặt với những di chứng kéo dài sau khi khỏi bệnh.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
Phòng khám tai mũi họng tiếp nhận khoảng 150 trường hợp hậu COVID-19 có các vấn đề về khứu giác, vị giác.
Gần đây, bệnh nhân NMT, 20 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đến khám vì mất khứu giác dù đã khỏi COVID-19.
Thỉnh thoảng anh mới ngửi được.
Tình trạng này đã ảnh hưởng không nhỏ đến công việc của một nhân viên pha chế nước hoa như anh Tê.
Sau khi thực hiện đánh giá, bác sĩ nhận định anh Tê bị mất khứu giác ở mức độ nặng.
Anh được chỉ định sử dụng thuốc nhỏ mũi có chứa corticoid.
Còn dùng thêm corticoid toàn thân kết hợp với một số thuốc hỗ trợ khác.
Bên cạnh đó, người bệnh được hướng dẫn bài tập ngửi mùi tại nhà 3 lần mỗi ngày.
Sau gần 4 tuần, khứu giác của người bệnh đã dần cải thiện.
Khoảng 2 tháng điều trị, anh Tê đã hồi phục khứu giác hoàn toàn và có thể trở lại với công việc của mình.
Các bác sĩ cho biết, mất khứu giác và vị giác là những triệu chứng thường gặp ở người mắc covid mười chín.
Có khoảng 90 bệnh nhân có thể tự hồi phục sau 4 tuần.
Một số ít phải can thiệp điều trị hậu covid mười chín.
Theo một nghiên cứu tại châu Âu năm 2020, khoảng 53% người nhiễm COVID-19 bị mất hoặc giảm khứu giác vị giác.
Báo cáo bước đầu tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho thấy thay đổi khứu giác và vị giác chiếm khoảng 70%.
Về mặt nguyên nhân, các nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 liên kết với một protein gọi là ACE2 được tìm thấy trên tế bào chủ thể.
ACE2 tập trung ở các tế bào trong mũi và miệng.
Các nhà khoa học đã tìm thấy ACE2 trên các tế bào nâng đỡ bao quanh tế bào thần kinh khứu giác ở mũi và các tế bào trong nụ vị giác ở lưỡi.
Sự tổn thương của các tế bào này dẫn đến phản ứng viêm và tổn thương thần kinh dẫn đến rối loạn mùi vị.
Dù chưa có phương pháp điều trị đặc hiệu, nhưng các bài tập khứu giác, tập ngửi, sử dụng thuốc corticoid, thuốc tái tạo thần kinh.
Được chứng minh là có hiệu quả và đang tiếp tục được giới chuyên môn y khoa nghiên cứu bàn luận.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh, đặc biệt ở một số công việc như đầu bếp, nước hoa hay thử rượu.
Nghiêm trọng hơn có thể dẫn tới các vấn đề về dinh dưỡng, trầm cảm, lo âu nếu không phục hồi.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Thanh Tài, khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Triệu chứng mất khứu giác vị giác do COVID-19 thường là tạm thời. Khứu giác và vị giác sẽ tự cải thiện trong vòng 4 tuần, người bệnh không nên quá lo lắng.
Nếu tình trạng kéo dài, người bệnh nên đến các phòng khám chuyên khoa tai mũi họng hậu COVID-19 để được tư vấn chẩn đoán, xác định và điều trị phù hợp.
Trường hợp bị mất cảm nhận mùi vị đột ngột nhưng chưa được chẩn đoán xác định mắc COVID-19, người bệnh nên tự cách ly.
Thực hiện xét nghiệm nhanh và thông báo cho y tế địa phương để được hướng dẫn kịp thời.
Hiện tại, việc cho phép F1 cách ly tại nhà và F0 điều trị tại nhà khiến nhiều người băn khoăn lo lắng.

Nhiều câu hỏi được đặt ra xung quanh vấn đề này, rằng khi nhà chung vách có người bị mắc COVID-19, không biết có lây nhiễm không?
Ở chung hẻm đối diện với nhau thì có nên mở cửa sổ hay không?
Hãy cùng theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
Bác sĩ Nguyễn Thành Úc khẳng định nếu không có tiếp xúc thì không có lây nhiễm covid mười chín.
Có hai cách tiếp xúc, một là tiếp xúc trực tiếp, tức là khi mình đứng trước bệnh nhân, hít phải giọt bắn của họ.
Thứ hai là tiếp xúc gián tiếp khi giọt bắn có chứa virus dính vào tay rồi vô tình đưa lên mắt, mũi, miệng của mình.
Giả thuyết virus bay trong không khí là không có cơ sở khoa học, vì virus không thể tồn tại ở bên ngoài tế bào sống.
Nó luôn luôn tồn tại và phát triển trong tế bào sống như các tế bào niêm mạc mũi miệng, phế quản, phổi bị chóc ra khi người ta ho, hắt hơi.
Giọt bắn lớn thì ta nhìn thấy được, giọt bắn nhỏ dưới dạng khí dung, aerosol thì mắt thường không nhìn thấy được.
Nhưng nó vẫn có khả năng mang virus.
Về chuyên môn, một người bị lây nhiễm virus phải hội đủ hai điều kiện.
Điều kiện thứ nhất là phải đủ số lượng virus xâm nhập vào cơ thể, ít nhất phải có trên 1.000 hạt virus từ người bệnh phát tán ra ngoài rồi đi vào mắt, mũi, miệng của người lành.
Điều kiện thứ hai là thời gian tiếp xúc có đủ lâu để virus xâm nhập hay không.
Đối với số lượng virus, khi người bệnh thở sẽ phát tán 20 hạt virus trong một.
Khi người bệnh nói chuyện sẽ phát tán 200 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh ho, chảy mũi thì sẽ phát tán ra trên 200 triệu hạt virus trong một phút.
Những hạt virus này tồn tại khoảng 3 giờ trong không khí ở môi trường kín, thiếu sự thông thoáng, tồn tại từ 2 đến 3 ngày trên một số bề mặt xung quanh.
Đối với thời gian tiếp xúc, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Nếu một người F đi bộ, đi xe đạp, xe máy chỉ đi lướt qua người khác như trường hợp trên.
Cả hai đều mang khẩu trang thì khả năng lây là rất thấp, gần như không có.
Nếu mình dừng lại nhưng không nói chuyện, giữ khoảng cách trên 2 mét trong thời gian dưới 45 phút thì lây nhiễm rất thấp hoặc không lây.
Nếu có nói chuyện với nhau trong thời gian dưới 4 phút thì lây nhiễm cũng rất thấp, nói chuyện trên 4 phút thì lây nhiễm cao.
Trong môi trường thông thoáng, khả năng lây nhiễm rất thấp.
Ngược lại, trong một môi trường kín, ít thông thoáng như trong nhà đóng kín cửa hay trong hội trường máy lạnh, thang máy, rạp hát, chung cư.
Dùng chung hệ thống điều hòa trung tâm thì lây nhiễm là rất cao.
Nhà chung vách nhưng không khoét vách để tiếp xúc với nhau thì không thể và không lây nhiễm được.
Còn nhà hẻm đối diện với nhau thì cũng không lây.
Virus không bay qua hẻm được nếu như cửa sổ không đối diện nhau và khoảng cách hai nhà là trên 2 mét.
Hãy mở tất cả các cửa trong nhà khi có điều kiện để không khí được lưu thông thật thông thoáng.
Càng thông thoáng thì càng hạn chế lây nhiễm.
Vì lúc đó nồng độ virus đã bị pha loãng và đẩy ra khỏi nhà nhanh chóng.
Để đối phó với tình hình dịch bệnh phức tạp tại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo phương châm 4 tại chỗ, cùng với việc hạn chế dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn.
Tùy theo cấp độ dịch.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày gần đây.
Với số lượng mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Ubnd tp đề nghị ubnd quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung, cách ly, quản lý, theo dõi và điều trị.
Người nhiễm covid mười chín tại nhà và tại các cơ sở thu dung của quận, huyện, thị xã.
Thực hiện theo hướng dẫn của thành phố, Bộ Y tế về việc hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu động.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 và quyết định của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Quyết định số của Bộ Y tế về việc ban hành hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS cov hai.
Và định hướng xử trí cách ly, điều trị.
Thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà để hỗ trợ cho các trạm y tế lưu động.
Gồm các lực lượng tình nguyện của phụ nữ, đoàn thanh niên, sinh viên, giáo viên tuổi dưới 50.
Đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận thông tin.
Từ người nhiễm covid mười chín tại nhà theo quy định, lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp thực.
Cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin nhận được từ người cách ly tại nhà, thông báo ngay cho cán bộ y tế.
Của trạm y tế lưu động và các nhiệm vụ khác được giao.
Lực lượng này được hưởng các chế độ phòng chống dịch theo quy định từ nguồn ngân sách địa phương.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm tập huấn, hướng dẫn cho tổ hỗ trợ.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà để theo dõi sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Sở Y tế phân công các bệnh viện trên địa bàn chịu trách nhiệm hướng dẫn chuyên môn cho các trạm y tế lưu động.
Ubnd tp yêu cầu giả soát, tiếp tục triển khai có hiệu quả việc cách ly tại nhà cho đối tượng tiếp xúc gần f1.
Theo hướng dẫn của thành phố và Bộ Y tế về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly y tế tại nhà.
Quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Căn cứ theo nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và quyết định số 4800 QD bit của Bộ Y tế để đánh giá cấp độ dịch.
Tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh.
Bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Bao gồm việc hạn chế, dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn tùy theo cấp độ dịch.
Như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Báo cáo ban chỉ đạo thành phố phòng chống dịch theo.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các quận, huyện, thị xã huy động nguồn lực tại địa phương.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải chủ động thực hiện việc điều phối, vận chuyển người bệnh COVID-19 nhẹ.
Và không có triệu chứng, tầng 1, vận chuyển mẫu bệnh phẩm người tiếp xúc gần F1. Trên địa bàn.
Đến các cơ sở cách ly, thu dung, điều trị khi cần vận chuyển.
Theo chỉ đạo tại công điện số 26 ngày 2 tháng 12 năm 2021 của Ubnd tp.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện.
Và chịu trách nhiệm toàn diện về công tác phòng chống dịch trên địa bàn trước Ubnd tp.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho thấy có 83,8% tổng số bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội.
Có diễn biến bệnh nhẹ, thậm chí không xuất hiện triệu chứng.
Tại sao lại có hiện tượng như vậy? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Cập nhật đến ngày 4 tháng 12, Hà Nội có 4.651 trường hợp nhiễm COVID-19 đang phải điều trị tại bệnh viện.
Tuy nhiên trong số này có tới 3.902 người chỉ diễn biến nhẹ, thậm chí không xuất hiện triệu chứng.
Con số này chiếm khoảng 83,8 tổng số bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội.
Các trường hợp diễn biến từ trung bình đến nặng, nguy kịch chỉ chiếm gần 20%.
Cụ thể, thành phố đang điều trị cho 699 bệnh nhân covid mười chín ở mức độ trung bình.
50 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch.
Ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính, hai người phải thở máy không xâm lấn.
Một ca thở máy xâm lấn và một người cần lọc máu.
Như vậy, tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng tại Hà Nội là tương đương với cả nước.
Kết quả này phần nào đã thể hiện được hiệu quả của vaccine với cộng đồng.
Tuy nhiên, số ca mắc mới tại thủ đô trong thời gian qua liên tục tăng cao.
Điều này dẫn tới số ca diễn biến nặng cũng sẽ tăng lên.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây.
Số lượng F ở Hà Nội liên tiếp tăng nhanh.
Trái ngược với hồi đầu tháng 11, từ sau ngày 15 tháng 11.
Số ca nhiễm ở thủ đô liên tục ở ngưỡng trên 100 ca.
Số ca nhiễm trong ngày cao nhất tại Hà Nội lên tới 628 trường hợp vào hôm 4 tháng 12.
Liên quan đến điều trị các bệnh nhân covid mười chín, ngày 21 tháng mười một.
Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn gửi ubnd các quận, huyện, thị xã.
Về hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín tại các địa phương.
Trước đó, Ubnd Hà Nội đã quyết định kể từ ngày 17 tháng 11.
Thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Sở Y tế Hà Nội, cơ quan này đề nghị ubnd cấp quận.
Phối hợp chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn triển khai thành lập cơ sở thu dung điều trị.
Người bệnh covid mười chín gọi là trạm y tế lưu động, không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại các địa bàn xã, phường và thị trấn.
Lưu động này được thu dung khám và điều trị cho f nhẹ, không có triệu chứng.
Tại quận, huyện, thị xã, đồng thời phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện.
Khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Sở Y tế nêu rõ, các trạm y tế lưu động không tiếp nhận các f là phụ nữ mang thai.
Người mắc bệnh lý nền, chỉ tiếp nhận f không có triệu chứng lâm sàng hoặc ở mức độ nhẹ.
Các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi.
Đau đầu, đau mỏi cơ hay tê lưỡi.
Bệnh nhân đồng thời không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 trên 96% khi thở khí trời.
Khi thế giới vẫn đang vật lộn với COVID-19 và những biến thể thay đổi không ngừng.
Thì nhà khoa học sáng chế vaccine COVID-19 AstraZeneca đã cho rằng COVID-19 có thể.
Chưa phải là đại dịch nghiêm trọng cuối cùng mà con người phải đối mặt.
2 năm kể từ khi bùng phát, đại dịch covid mười chín.
Đã khiến cho hơn 265 triệu người trên thế giới nhiễm bệnh và hơn 5 triệu người thiệt mạng.
Mặc dù vậy, giáo sư Đại học Oxford Dame Sarah Gilbert, nhà khoa học Anh được coi là mẹ đẻ.
Của vaccine AstraZeneca Oxford cho rằng thế giới vẫn chưa thể sớm thoát đại dịch.
Trong khi đó, COVID-19 có thể chưa phải đại dịch chết chóc cuối cùng mà con người phải đối mặt.
Phát biểu trong chương trình diễn thuyết trên truyền hình mang tên Richard Dimbleby.
Giáo sư Jean Bird.
Viện Jenner thuộc Đại học Oxford bình luận.
Đây sẽ không phải là lần cuối cùng virus đe dọa mạng sống và sinh kế của chúng ta.
Sự thật là một đại dịch sắp tới có thể nghiêm trọng hơn.
Nó có thể dễ lây nhiễm hơn hoặc là dễ gây chết người hơn, hoặc là cả hai.
Giáo sư Greenberg kêu gọi không được để mất đi những tiến bộ khoa học đã đạt được đến nay.
Trong hoạt động nghiên cứu phòng ngừa các loại virus gây chết người.
Cũng như những kiến thức đạt được về vấn đề này.
Bà nhắn nhủ, chúng ta không thể cho phép xảy ra tình hình.
Mà chúng ta từng trải qua và sau đó nhận ra rằng những thiệt hại kinh tế to lớn.
Do tác động của đại dịch COVID-19 mà chúng ta gánh chịu.
Đồng nghĩa là vẫn không có kinh phí để ứng phó với đại dịch.
Bình luận về Omicron, biến chủng mới của SARS-CoV-2, giáo sư Greenberg cho biết.
Các dữ liệu ban đầu cho thấy biến chủng này có khả năng lây lan cao hơn.
So với các chủng khác của virus và có thể làm giảm hiệu quả của kháng thể.
Được tạo ra nhờ vaccine hoặc là nhờ từng mắc covid mười chín.
Bà nhấn mạnh, điều này không có nghĩa là biến chủng mới vô hiệu hóa hiệu quả.
Của vaccine covid mười chín trong việc giảm tỷ lệ bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Tuy nhiên, bà cũng cảnh báo, cho đến khi có thêm dữ liệu.
Chúng ta vẫn nên thận trọng, từng bước làm chậm đà lây lan của loại biến chủng mới này.